Chính quyền quân sự dân sự Kherson ở phía nam Ukraine vừa qua thông báo đã thành lập một chính phủ mới có hiệu lực từ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 7.
Ông Sergei Yeliseyev từng là phó thủ tướng thứ nhất của vùng Kaliningrad của Nga sẽ đứng đầu nội các vùng Kherson.
Các đại diện sẽ bao gồm cả công dân Nga và cư dân vùng Kherson. Vùng Kherson nằm ở miền nam Ukraine và giáp với bán đảo Crimea.
Giữa tháng 3 vừa qua, Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội nước này đã kiểm soát khu vực Kherson.
Moscow đã bổ nhiệm một chính quyền quân sự dân sự ở đây vào cuối tháng 4.
Đến cuối tháng 6, giới chức chính quyền Kherson đã thông báo về kế hoạch trưng cầu dân ý để sáp nhập với Nga trong thời gian tới.
Hiện chính quyền Kiev chưa đưa ra phản ứng về thông tin này.